Thưa quý vị, sau đại thắng mùa xuân năm 1975, đất nước đã hòa bình thống nhất.
Nhưng tình hình an ninh quốc gia vẫn gặp nhiều nguy cơ thử thách với những diễn biến vô cùng phức tạp.
Điều này khiến cho mặt trận an ninh đặt ra những yêu cầu trọng trách mới.
Nhân kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân 12 tháng 7 năm 1946, 12 tháng 7 năm 2023.
Chúng tôi xin kính mời quý vị hãy cùng tìm hiểu về một số chiến công tiêu biểu của lực lượng an ninh nhân dân.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Giữa bộn bề hậu chiến, bên cạnh công tác tổ chức cho hàng trăm nghìn binh lính, ngụy quân, ngụy quyền trình diện.
Đưa hàng vạn đối tượng nguy hiểm vào các trại học tập, cải tạo.
Lực lượng an ninh phải căng mình đấu tranh với hàng trăm ổ nhóm vũ trang của tàn quân ngụy, hàng ngàn tổ chức phản động quấy phá.
Đặc biệt là quân Phunro phát triển mạnh ở các tỉnh khu 5 và Nam Trung Bộ với hàng ngàn tay súng, có bộ khung chính quyền rộng khắp.
Cùng lúc đó, các tổ chức phản động ở hải ngoại móc nối câu kết.
Với những phần tử chống đối trong nước, giáo diết tiến hành chiến tranh phá hoại nhiều mặt, từ nhiều phía.
Với kế sách trong nổi dậy, ngoài đánh vào bằng cách đưa gián điệp, biệt kích, vũ khí, phương tiện về nước.
Âm mưu xây dựng mật cứ, từng bước bạo loạn, cướp chính quyền.
Hàng trăm cái chuyên án về đấu tranh chống gián điệp, hàng nghìn cái chuyên án về đấu tranh chống phản động đã bị phát hiện.
Bị bóc gỡ và những cái thành công đó nó đã.
Góp phần vào cái ổn định chính trị xã hội, ổn định trật tự xã hội và giữ vững cái trị an đất nước trong các cái thời kỳ lịch sử.
Nhất là sau khi mà chúng ta giành được thống nhất đất nước.
Để đối phó có hiệu quả với những vấn đề phức tạp ấy, lực lượng an ninh đã nhanh chóng triển khai đồng bộ các mặt công tác nghiệp vụ.
Tại miền Bắc, ta đã truy bắt triệt để bọn gián điệp biệt kích đánh ra Bắc trong kế hoạch hậu chiến của Mỹ ngụy.
Ở các tỉnh Tây Nguyên, lực lượng an ninh nhân dân đã bóc.
Gỡ thành công hàng vạn cơ sở phun rô trong buôn làng, vận động hàng nghìn đối tượng ẩn náu ngoài rừng về trình diện.
Tại Cà Mau, vùng biển cực Nam của Tổ quốc, lực lượng an ninh nhân dân đã lập thành tích xuất sắc khi triển khai thực hiện thành công chiến dịch phản gián CM12.
Đập tan tổ chức phản động Mặt trận Thống nhất các lực lượng yêu nước giải phóng miền Nam Việt Nam.
Do Lê Quốc Túy, Mai Văn Hạnh cầm đầu, với sự tham gia chỉ đạo của tình báo nước ngoài đưa vào Việt Nam.
Không ai hiểu hơn tổ chức địch hơn là những người trong.
Tổ chức đó, đúng không ạ? Chính vì vậy cho nên cái ban đầu của chúng ta là khi về ta bắt, đón bắt và cảm hóa giáo dục họ để họ tự giác họ làm việc cho chúng ta.
Trên hai con tàu B2 và B3 vào ngày 9 tháng 9 năm 84 thì lực lượng an ninh nhân dân của chúng ta đã câu nhử và thu rất nhiều những máy móc phương tiện.
Súng ống của chúng và đặc biệt là 14 tấn tiền giả được chúng tung vào thị trường Việt Nam để nhằm làm khuynh đảo thị trường tiền tệ Việt Nam lúc đó.
Và với cái chuyên án CM12 này.
Thì đã đóng góp một phần rất là lớn đối với cái công tác an ninh thời điểm đó.
Và đặc biệt là từ cái chuyên án CM12 này đã mở ra một loạt những cái chuyên án về sau.
Nói về những đóng góp của lực lượng an ninh trong giai đoạn này, Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 6 của Đảng năm 1986 đã đánh giá.
Chúng ta đã làm thất bại một bước chiến tranh phá hoại nhiều mặt của địch.
Tiêu diệt và làm tan rã một bộ phận lớn bọn phản động Phun Rô ở vùng Tây Nguyên.
Bắt gọn nhiều nhóm phản động khác và bọn gián điệp tham báo.
Đẩy mạnh phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Những thắng lợi ấy của lực lượng công an nhân dân đã góp phần đưa đất nước vững bước vào thời kỳ đổi mới.